Ngày 26 tháng 1 tại tỉnh Kompong Thom, Campuchia đã diễn ra lễ khánh thành nhà máy chế biến mủ cao su thứ ba của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam ở đất nước Chùa Tháp, có công suất là 45.000 tấn một năm.
Phó Thủ tướng Campuchia Yim Chali cho rằng nhà máy này được khánh thành cho thấy Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam đã có những thành công khi đầu tư tại Campuchia và đây cũng là niềm vinh dự của chính phủ và nhân dân Campuchia.
Thực hiện chủ trương của hai chính phủ Việt Nam và Campuchia, Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam đã đầu tư phát triển trồng cao su tại Campuchia với tổng vốn hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Theo đánh giá của Phó Thủ tướng Yim Charlie, dự án trồng cao su của Tập đoàn Cao su Việt Nam đang mang lại hiệu quả kinh tế to lớn, tạo việc làm cho hơn 20.000 lao động địa phương, giúp đời sống người dân tại vùng dự án phát triển rõ rệt, đồng thời góp phần thắt chặt hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc gia láng giềng Việt Nam Campuchia.